Tại An Giang, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã đưa ra xét xử phúc thẩm đối với các bị cáo Vi Ngân Thạnh hay còn gọi là Tỷ Đường, Huỳnh Hữu Tân, Trần Thị Thu Hồng, Huỳnh Trung Hòa cùng trú tại thành phố Châu Đốc và Dương Quang Thố trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng, ngày 7 tháng 2 năm 2015, tại khu vực Cống Ba Nhịp thuộc xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Thị Thu Hồng và Huỳnh Trung Hòa tổ chức vận chuyển 44 bao đường, tổng khối lượng 2.200 kg, man nhãn mác doanh nghiệp tư nhân Minh Minh Long từ Campuchia về Việt Nam.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Thạnh cùng với đối tượng liên quan, thu trên 480 tấn đường các loại.
Từ ngày 12 tháng 1 năm 2015 đến ngày 6 tháng 2 năm 2015, Thạnh cùng với đồng bọn đã mua bán vận chuyển qua biên giới trên 4.200 tấn đường từ Campuchia về Việt Nam. Thạnh bán hết số này cho các tổ chức cá nhân trong nước, thu lợi trên 600 triệu đồng.
Sau khi xem xét đơn kháng cáo cùng với các chứng cứ và những lời khai của các bị cáo tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử đã quyết định thay đổi mức án đối với bị cáo Thạnh từ 10 năm tù xuống còn 7 năm, Hồng từ 5 năm xuống còn 4 năm.
Riêng 3 bị cáo còn lại vẫn giữ nguyên mức án sơ thẩm.